Kết thúc giải vô địch đá cầu thế giới lần thứ 10 tại thành phố Aubonne, ngoại ô thủ đô Paris của Pháp, diễn ra từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 8.
Đội tuyển đá cầu Việt Nam đã thi đấu xuất sắc, giành được 5 huy chương vàng trong tổng số 7 nội dung thi đấu của giải và 2 huy chương bạc, giữ vững ngôi nhất toàn đoàn như mục tiêu đã đề ra.
Thi đấu cuối cùng, các vận động viên đá cầu Việt Nam đã thi đấu xuất sắc và lọt vào hai trận chung kết với nội dung đồng đội nam Việt Nam gặp đội Hồng Kông và đồng đội nữ gặp đội Trung Quốc. Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Thiệp cũng đã có mặt để động viên các vận động viên nỗ lực thi đấu hết mình để mang lại vinh quang cho Tổ quốc. Giải vô địch đá cầu thế giới lần thứ 10 tại Pháp quy tụ sự tham gia của.
Đội tuyển đá cầu của các nước, thành viên của Liên đoàn đá cầu quốc tế, gồm nước chủ nhà Pháp, Việt Nam, Đức, Hungary, Áo, Hồng Kông Trung Quốc, Đài Bắc Trung Quốc, Macau Trung Quốc, đội tuyển đá cầu Trung Quốc, Canada và đội tuyển của Liên đoàn đá cầu quốc tế tranh tài ở 7 nội dung thi đấu.